Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thị xã Trơn Thành đang tổ chức khám nghiệm điều tra, làm rõ cái chết của một nam thanh niên. Nạn nhân được phát hiện tử vong trong bụi cỏ bên đường vào sáng ngày 6 tháng 11.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, một người dân đi cạo mủ cao su ở khu vực phường Minh Hưng, thị xã Chơn Thành phát hiện một chiếc xe máy đang nằm bên lề đường.
Người này lại gần kiểm tra thì phát hiện một nam thanh niên tử vong trong bụi cỏ bên đường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Tại hiện trường, danh tính của nạn nhân được xác định tên Vi Văn Kiên, 33 tuổi, là người địa phương phường Minh Thành.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.